Chương trình tiếp tục với các phần tin quốc tế.
Sáng nay, 10 người đã thiệt mạng sau khi hai máy bay trực thăng va chạm trong buổi diễn tập cho cuộc duyệt binh của Hải quân Hoàng gia Malaysia.
Thông báo từ Hải quân Hoàng gia Malaysia cho biết, sau khi va chạm, một trực thăng Home M3033, một trực thăng Phoenix M5026 đã rơi vào lúc 9 giờ 32 phút sáng nay.
Tất cả 10 người đã thiệt mạng đều là thành viên của phi hành đoàn của hai chiếc trực thăng va chạm với nhau.
Hải quân Hoàng gia Malaysia cho hay nguyên nhân hai trực thăng va chạm đang được điều tra.
Bộ Quốc phòng Malaysia cho biết chiếc máy bay, một trực thăng hoạt động hàng hải và một trực thăng quân sự Phoenix đang diễn tập cho cuộc duyệt binh kỷ niệm 90 năm thành lập Hải quân Hoàng gia Malaysia, HOM M5033 dan juga pesawat Fennec M5026 yang melibatkan 10 kru telah berkorban. dự kiến được tổ chức vào thứ Bảy tuần này.